Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Ngô Phú Cường, chú phường Mỹ Hòa.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội trốn thuế.
Thông tin ban đầu, Ngô Phú Cường trực tiếp quản lý điều hành mọi hoạt động kinh doanh.
Mua bán cát của bốn công ty.
Từ năm 2016 đến năm 2020, Cường đã trực tiếp giao dịch mua bán cát với một số công ty.
Trong và ngoài tỉnh với tổng cộng doanh thu hơn 63,4 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này Cường không xuất hóa đơn khi bán cát, không ghi chép vào sổ sách kế toán.
Và kê khai thuế trong bốn công ty do Ngô Phú Cường quản lý, gây thiệt hại giảm nộp ngân sách nhà nước.
Do hành vi vi phạm pháp luật về thuế hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.